Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tham dự hội nghị triển khai các quyết định của Bộ Chính trị.
Về công tác cán bộ của tỉnh Bến Tre.
Tại buổi lễ, Ban Tổ chức Trung ương đã công bố quyết định số 1217 ngày 9 tháng 5 của Bộ Chính trị.
Cho đồng chí Võ Thành Hạo, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre nghỉ hưu.
Theo chế độ từ ngày 1 tháng 8 năm 2019 và quyết định 1418 ngày 26 tháng 7 của Bộ Chính trị.
Chuẩn y đồng chí Phan Văn Mãi, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bến Tre, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre, nhiệm kỳ
Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh ủy Bến Tre, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bến Tre tiếp tục đoàn kết, lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu mà nghị quyết Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bến Tre đã đề ra.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.